Ngày 31 tháng 1, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2019.
Buổi họp báo thường kỳ đầu tiên của năm và cũng là buổi họp trước thềm Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Chủ trì buổi họp, cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành.
Trả lời câu hỏi liên quan đến xe biển xanh đón người nhà Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Đây là điều đáng tiếc đối với Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng như Bộ Công Thương.
Bản thân Bộ trưởng cũng đã đích thân có thư xin lỗi toàn thể nhân dân.
Cũng như lãnh đạo Đảng, Nhà nước và những cơ quan liên quan.
Thứ trưởng Bộ Công Thương nhận định.
Đây cũng là hành động thẳng thắn dám nhận lỗi và sửa sai của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh. Hiện nay là Văn phòng Bộ cũng đang tiến hành rà soát sau khi có cái báo cáo về kiểm điểm cũng như là cái việc trách nhiệm của các cái tập thể cá nhân thì cũng sẽ.
Theo các cái quy định hiện hành, với cái mục đích là trước hết là không để các cái sự việc tương tự diễn ra.
Và đây cũng là cái bài học rút kinh nghiệm chung cho tất cả các đồng chí.
Cán bộ công chức viên chức khi dùng xe công để sử dụng việc riêng.
Chứ không phải riêng đồng chí Bộ trưởng Tuấn Anh.
Liên quan đến vấn đề hàng vạn container tồn đọng tại các cảng biển gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Ông Võ Tuấn Nhân, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Trong bối cảnh một.
Các văn bản quy phạm pháp luật được nêu ra nhằm thực hiện luật bảo vệ môi trường.
Luật hải quan thì cũng gây ra chồng chéo.
Trong cái bối cảnh một loạt các cái văn bản quy phạm pháp luật nhằm thực hiện cái luật bảo vệ môi trường.
Luật hải quan thì nó cũng vô tình sinh ra những cái chồng chéo.
Những cái khó thực hiện cho các đơn vị ở địa phương.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết thêm.
Hiện một lô hàng phế liệu có tới 4 cơ quan kiểm tra.
Trong khi đó, giám định độc lập là đơn vị chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tại quy định của thông tư 0809 được thực hiện trong bối cảnh hạn chế nhập khẩu phế liệu.
Đáp ứng được việc hoàn thiện các quy chế về nhập khẩu phế liệu theo hướng bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, khi thực thi cũng có một số vấn đề trồng chéo ở đơn vị tài nguyên môi trường địa phương.
Dẫn tới kéo dài thời gian thông quan các lô hàng hóa.
Bộ trưởng cho biết, Thủ tướng yêu cầu phải đưa vào nghị quyết của Chính phủ.
Không giao trách nhiệm cho sở tài nguyên tại các địa phương nữa.
Đồng thời sẽ đưa ra thông báo để hủy bỏ thông tư 08.